Hội thảo về thoát nước mưa đô thị đồng bằng sông Cửu Long chia sẻ kinh nghiệm áp dụng mô hình thoát nước mưa đô thị.
Theo hướng bền vững và xây dựng lộ trình giá dịch vụ thoát nước tại đồng bằng sông Cửu Long.
Vừa diễn ra sáng ngày hôm nay tại thành phố Cần Thơ.
Hơn 100 đại biểu là các nhà khoa học, kỹ sư chuyên ngành xây dựng và lãnh đạo các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Và miền Trung của Việt Nam và chuyên viên cao cấp của các cục, vụ liên quan thuộc Bộ Xây dựng, các tổ chức quốc tế đã tham dự.
Tại hội thảo, các đại biểu đã chia sẻ, tổng kết những bài học kinh nghiệm thu được trong quá trình thí điểm xây dựng.
Và áp dụng mô hình tại ba thành phố Cà Mau, Long Xuyên và Rạch Giá.
Các đối tác Việt Nam đánh giá cao sự hỗ trợ của chính phủ Đức và Thụy Sĩ đã thực hiện thí điểm thành công mô hình thoát nước mưa.
Tại các đô thị này, các đại biểu cũng đã thống nhất cao về việc lồng ghép mô hình này trong quy hoạch đô thị nói chung.
Và quy hoạch thoát nước nhằm bảo đảm tính bền vững và hiệu quả, hướng đến xây dựng các đô thị thích ứng với biến đổi khí hậu, xanh và thông minh.